Vào lúc 16 h chiều ngày 22 tháng 6, trên địa bàn xã Quế Trung, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra lốc kèm theo mưa đá, làm thiệt hại nhà cửa và nhiều hoa màu của người dân trên địa bàn xã.
Ngay sau cơn lốc đi qua, người dân đã nhanh chóng dọn dẹp nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Cơn lốc đã làm cho ngôi nhà hơn 30 m hai của bà Lê Thị Nga ở thôn Trung Hạ, xã Quế Trung bị tốc mái hoàn toàn.
Nhiều vật dụng trong nhà bị cuốn bay, sách vở học sinh, quần áo và vật dụng sinh hoạt bị hư hại.
Rất may không có thiệt hại về người. Đang lúc mưa thì nhà ba tâu mà ba hết, em ở nhà một mình không cũng không biết dọn cái gì hết, của cửa trong nhà cũng ba luôn, còn sách vở ướt hết, con cửa không có hạt, còn đồ điện đồ tất cả tài sản trong nhà là ướt hết, trừ không có gì để dùng hết.
Không riêng gì bà Nga, cơn lốc đã làm tốc mái nhiều ngôi nhà và làm hư hại nhiều cây cối.
Hoa màu của bà con nhân dân địa phương như chuối, bắp, keo. Ngoài ra, lốc xoáy và rông sét đã làm chết một con bò và cuốn bay nhiều tài sản của người dân.

Về phía của địa phương thì sẽ chắc chắn là sẽ có chế độ cho thôn, cụ thể là trước mắt là phải vận động nhân dân.
Và đối với gia đình khắc phục cái hậu quả này để sớm ổn định cuộc sống đối với gia đình ông Bảy này.
Cũng như là tất cả các những hộ dân khác mà trên địa bàn của xã Quế Trung mình đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi cái cơn lốc chiều nay.
Sau cơn lốc đi qua, chính quyền xã Quế Trung đã chỉ đạo các thôn thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ.
Đồng thời vận động nhân dân giúp các hộ bị thiệt hại khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Để ổn định cuộc sống.